Chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, đồng bào các dân tộc Tày Nùng ở xứ Lạng sở hữu một loại hình thức sinh hoạt văn hóa vô cùng độc đáo, được lưu truyền qua nhiều thế hệ, có ý nghĩa to lớn trong việc bảo tồn những giá trị văn.
Sinh sống tại đây phần lớn là đồng bào dân tộc Nùng, với tập quán và phong tục văn hóa vẫn còn giữ được khá nguyên vẹn.
Người ta có thể thấy rõ nhất những nét đẹp trong văn hóa truyền thống còn lưu giữ được của đồng bào nơi đây tại ngày hội văn hóa thể thao của toàn xã.
Đây không chỉ là không gian vui chơi, gặp gỡ đầu xuân mà còn là ngày hội của sự đoàn kết cộng đồng, tô đậm bản sắc văn hóa của đồng bào các dân tộc huyện Cao Lộc. Trong ngày hội này, có một hoạt động luôn được cả bà con và du khách thập phương đón chờ.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Rất nhiều người lớn tuổi trong xã đã từng có một thời tuổi thơ gắn bó và say mê điệu múa này.
Thế nhưng không ai biết điệu múa này có từ khi nào và vì sao xuất hiện tại đây.
Chỉ biết rằng không riêng xã Hải Yến mà một vài xã khác trên địa bàn huyện Cao Lộc và các huyện Lộc Bình, Văn Lãng, Văn Quan cũng vẫn duy trì hình thức sinh hoạt văn hóa này.
Cái điệu múa sư tử mèo ấy là thể hiện.

chỉ biết rằng không riêng xã hải yến mà một vài xã đã từng có một thời tuổi thơ gắn bó và say mê điệu múa này

Đầu sư tử được người dân tự làm bằng nguyên liệu sẵn có, trang trí bằng nhiều đường vẽ với màu sắc sặc sỡ như đỏ, đen, vàng hay xanh đậm để làm nổi bật nhân vật chủ thể và tạo sự ấn tượng với người xem. Cái cách làm cái đầu sư.
Thì cũng học theo các đàn anh. Đấy, hồi xưa tức là các đàn anh có rồi. Đấy, đến khi hỏng rồi thì lại hỏi kinh nghiệm của đàn anh.
Thế là làm.
Và làm một cái đầu sư tử của nó sẽ hết khoảng nửa tháng.
Khả năng mới hoàn thành.
Những cái hình vẽ đấy là mình cứ cảm nhận là vẽ như kiểu như là con mèo ấy.
Đấy, cảm nhận theo giống con mèo vì mình là sư tử mèo.
Đấy, vẽ kiểu như trang trí như sư tử mèo thôi.
Trang trí như thế nào cho nó đẹp.
Những cái đường nét vẽ đấy cho nó đẹp mà nó sáng sủa thôi.
Làm ra một chiếc đầu sư tử mèo không phải công việc đơn giản.
Ông Hoàng Chóng được xem là người duy nhất trong tỉnh Lạng Sơn.
Đã tự mình tìm hiểu và phục dựng lại đầu sư tử mèo.
Để làm lại được chiếc đầu sư tử vừa bền, đẹp.
Phải chọn được loại đất thó, loại đất xét trắng.
Có ở giữa dòng sông, suối.
Sau đó mang về giã mịn, sang xay đều.
Cho nước ngâm tới độ mịn, quánh.
Tới khi nặn phải tập trung để làm sao.
Đầu sư tử phải đúng nguyên mẫu.
Mà dáng hình ngày càng phong phú, đẹp.
Nặn xong hình mặt thì đem phơi cho đất sét khô lại.
Rồi dán giấy bồi.
Sau đó là công đoạn sơn, vẽ các màu, tạo nên hình thù.
Gương mặt của sư tử sao cho hợp lý, ấn tượng, bắt mắt.
Cuối cùng là gắn các vải đa màu sắc, bông, lông vào đầu.
Và đuôi con sư tử với những giải vải thướt tha.
Mặt nạ sư tử mèo độc đáo bởi hình thù giản đơn.
Giống chiếc nón vành rộng, được trang trí bằng các đường vẽ.
Với nhiều màu sắc sặc sỡ.
Cả một toàn xã người ta tập trung về một cái ngày hội đấy.
Người ta mọi người không phải riêng con trẻ mới đi hội đâu.
Mà người già cũng đi, mà thấy mặc quần áo mới đi.
Người già thì gặp nhau uống chén rượu.
Với nhau rất vui, người trẻ thì hát si rồi tình ái với nhau.
Rồi hát với nhau, hẹn hò nhau, nói chuyện.
Rồi xem múa sư tử, nếu không có sư tử thì không thành hổ.
Đấy, sang năm tự nhiên họ sẽ không đến nữa.
Nhưng mà nếu mà bảo năm nay có sơn sư tử múa.
Có mấy con nữa thì càng đông. Thế mà.
Như vậy chứng tỏ là cái nhu cầu.
Cái tiềm thức, cái nhận thức của múa sư tử mèo này rất là lớn.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có gần 90 đội múa sư tử mèo.
Với gần 1.000 người tham gia múa sư tử.
Mỗi đội múa sư tử có từ 8 đến 16 người.
Gồm người múa sư tử, đười ươi, mặt khỉ và đội múa võ dân tộc.
Không cần phải hạn chế là bao nhiêu người.
Nhưng mà ít nhất là nó phải có 8 người thì nó mới gọi là.
Tám người đủ cầm, còn múa lâu thì phải mười mấy người trở lên, 12 người trở lên.
Thì mới múa được, lâu lâu một tí còn.
Còn bảo biểu diễn hết tất cả các tiết mục thì một đoàn nó phải tầm 20 người cơ.
Như thế thì nó mới biểu diễn được nhiều tiết mục mới phong phú.
Cũng giống như múa sư tử của các dân tộc khác.
Múa sư tử mèo không tách rời khỏi nhạc và trò diễn.
Giàn nhạc biểu diễn phải có đủ trống, chiêng, trũng trọe, thanh la.
Đội múa phải đủ một người múa sư tử, múa tay không, múa binh khí.
Múa đười ươi và múa khỉ.
Trong đội múa sư tử mèo, dẫn đầu thường là những thanh niên mang gậy đội tàng rào.
Là một loại binh khí của người Nùng.
Phần thu hút nhất chính là nội dung diễn trò của các nhân vật.
Gồm sư tử, báo đông, nản lình nhằm thể hiện lại một tích truyện cổ.
Câu chuyện có nội dung giản dị nhưng chứa đựng đủ ý nghĩa.
Và bài học săn dạy của cha ông dành cho thế hệ con cháu sau này.
Hoạt động múa sư tử mèo của đồng bào dân tộc Nùng ở trên địa bàn xã Hải Yến.
Gồm rất nhiều nội dung, trong đó chủ yếu là có hai cái nội dung là múa mừng nhà mới và múa chúc Tết.
Còn nội dung thứ hai là múa để trong các hoạt động của ngày hội diễn ra tại các ngày hội trên địa bàn.
Thì cái nội dung múa mừng nhà mới thì mang cái ý nghĩa.
Và chúc Tết thì mang ý nghĩa là cầu mong cho gia chủ được bình an.
Và làm ăn kinh tế trong năm được suôn sẻ.
Còn đối với cái hoạt động múa trong ngày hội mang tính chất là giao lưu.
Thể hiện cái truyền thống văn hóa dân tộc của đồng bào Nùng trên địa bàn xã.
Cái bài múa sư tử thể hiện đầu tiên là cái việc hoạt động.

Qua đó thì nó cũng mang ý nghĩa giáo dục cho con cháu và dân trên địa bàn.
Thể hiện tinh thần đoàn kết và giúp đỡ trong lao động sản xuất.
Múa sư tử mèo có rất nhiều bài biểu diễn khác nhau như bài múa đi đường.
Bài mừng, bài bái tổ, bài cầu may.
Mỗi bài múa đi kèm một điệu nhạc khác nhau.
Người múa sư tử chỉ cần nghe truyền nhạc gõ là biết trình diễn múa bài tương thích.
Nhất là vào những mùa lễ hội, mùa xuân, mọi người đến hội không thấy tiếng trống vang.
Tiếng thanh la với những con sư tử múa những đường quyền nhịp nhàng, uyển chuyển.
Thì như chưa thấy không khí náo nhiệt của ngày hội nơi xứ lạ.
Múa sư tử mèo này là có từ rất lâu rồi.
Từ bé tôi được xem.
cái múa sư tử này nó tạo không khí cho người dân cảm thấy rất là thích thú xem

Những cái nghệ nhân của người múa cũng phải là rất là điêu luyện rồi, được tập luyện rất là bài bản qua các bài bản.
Và thứ hai nữa là bộ trống chiêng. Đấy, khi mà mỗi một đội múa thì lại có những bài trống chiêng riêng.
Mà để người nghệ nhân múa cái đội bóng à đội sư tử của mình ý, phải nhận ra cái bài trống chiêng của mình để múa theo điệu của những cái bài sư tử đó.
Đồng bào Tày, Nùng thường múa sư tử mèo vào những ngày lễ lớn. Cứ theo nhịp trống, thanh la, trũng trọe.
Người múa phải di chuyển sư tử mèo lên cao, xuống thấp, quay vòng đúng tiết tấu.
Một bài múa chỉ kéo dài 7 phút nhưng nó đòi hỏi kỹ thuật của người biểu diễn.
Trong bài múa sư tử mèo không thể thiếu phần biểu diễn võ thuật.
Các bài quyền, kiếm, binh khí thể hiện sức mạnh.
Sự dẻo dai của con người.
Sức mạnh ấy sẽ luôn bảo vệ dân làng trước mọi hiểm nguy.
Không biết từ bao giờ, hình ảnh những con sư tử mèo với những điệu múa khỏe khoắn, rộn ràng.
Đã trở nên quen thuộc với người dân xứ Lạng từ già tới trẻ.
Hiện nay, ở các thôn bản của xã Hải Yến đang dần hình thành một đội múa sư tử mèo.
Dành cho các em nhỏ từ 6, 7 tuổi cho tới 15, 16 tuổi.
Các em được người lớn hướng dẫn từng động tác đi đứng, cử chỉ, các thế võ.
Để biểu diễn cho đúng với nội dung từng bài.
Kiệm thời gian để cho.
Với vô vàn loại hình nghệ thuật mới xuất hiện, nhưng người dân tộc Tày, Nùng xứ Lạng vẫn yêu thích và duy trì tục lệ múa sư tử mèo.
Có thể nói, đây là điệu múa bản sắc, là linh hồn trong các lễ hội truyền thống của người dân bản địa.
Nó là loại hình biểu diễn thể hiện được sự hài hước, dí dỏm, sự khéo léo và sức mạnh qua từng động tác.
Đồng thời chứa đựng đủ cả tinh thần, văn hóa vun đắp qua nhiều thế hệ của cha ông.
Múa sư tử mèo vì thế chuyên chở khát vọng của con người về một cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn. Nghệ thuật then của dân tộc Tày Nùng.
Từ nhiều đời nên bà theo rất nhanh và sớm đã thực hiện được các nghi lễ cúng của người Tày, Nùng. Cũng nhờ có truyền thống gia đình, bà được truyền lại hết các bộ đồ làm lễ như bộ tranh cúng, bộ chuông gõ.
Đến nay, bà đã làm then được khoảng 30 năm, tạo dựng được uy tín đối với bà con gần xa.
Người dân tin tưởng bởi bà làm then bằng cái tâm thực sự, mong muốn mang lại bình an, sức khỏe cho mọi người.
Bất kể trong cái trường hợp nào, vất vả đến mấy hoặc là nghèo nghèo đói.
Gia đình thí dụ một con gà cũng phải làm hết tất cả các công việc của cái gia đình ốm đau hoạn nạn.
Đấy, cái đó là mong muốn là mình cũng đã là thế này.
Thì cái tâm linh của mình ấy thì phải làm nào để cho người ta thỏa mãn trong cái.
Trong gia đình người ta.
Những buổi làm lễ then của bà tại gia đình.
Thường thu hút nhiều bà con hàng xóm đến xem và nghe.
Khiến buổi lễ trở thành buổi giao lưu, sinh hoạt văn hóa chung của cộng đồng.
Dù năm nay đã ngoài 70 tuổi, nhưng giọng hát của bà vẫn khỏe khoắn, vang rền.
Tạo được không khí rộn ràng trong những buổi sinh hoạt chung.
Trong những buổi làm lễ như thế, bà là người hát chính, đàn chính.
Những lời then cổ nhiều vô kể lại không có bất kỳ ghi chép.

mà được lưu lại hoàn toàn qua truyền khẩu.
Vậy nên bà cũng đã dành nhiều thời gian khổ luyện để thông thạo hàng trăm câu hát nghi lễ.
Lời then vốn là những câu chữ được dân gian chắt lọc, gọt rũa.
Vừa là những câu thơ trữ tình, giàu nhạc điệu.
Vừa là lời khuyên răn khích lệ, vừa là những kinh nghiệm về đối nhân xử thế.
Cũng như nghề làm mo, người làm then nghi lễ phải có căn duyên.
Được gửi gắm.
Để làm cầu nối giữa hai thế giới âm, dương.
Tôi làm là đời thứ năm.
Để cứ cái kế hết đời này bắt đầu là lại bắt đồng trong họ.
Chứ còn mở rộng ra ngoài thì rất hơi ít hơn. Vâng.
Mong một khi mà tôi làm mong muốn cái đằng này vì là cái dòng này thì nhất nhất.
Đời nào cũng phải có một người đứng ra mà để.
Làm theo cái đường truyền bá này không cho mai mốt.
Tất cả chống ngày xưa là chống Mỹ, chống Pháp, chống tất cả các thứ.
Nhưng vẫn cứ giữ gìn được cái đường bảo tồn này, vẫn cứ nguyên bản này.
Những cái đồ mã đồ, những cái gì đi làm này vẫn cứ giữ nguyên ở đấy.
Không chỉ thực hành then cổ tại địa phương, nghệ nhân Nông Thị Lìm còn góp phần vào việc bảo tồn.
Và phát triển nghệ thuật hát then.
Qua việc truyền dạy cho các học trò hoặc những người có chung niềm đam mê và yêu thích đối với then.
Bởi với bà, then không chỉ là tiếng hát, lời ca mà nó còn là bản sắc văn hóa dân tộc.
Đến nay, bà đã truyền dạy cho hơn 50 người học trò để họ có thể đàn và hát then.
Biểu diễn thuần thục các làn điệu then.
Bà và các học trò của mình đã trở thành những hạt nhân văn nghệ có nhiều thành tích.
Cho phong trào văn hóa ở địa phương, góp phần nhân rộng tình yêu đối với then tới nhiều người hơn.
Tôi thì đi học hát múa này tức là từ đầu là cũng đi lên Bà Lìm.
Bà Lìm thỉnh thoảng những cái ngày lễ này, ngày bà làm lẩu then này, làm.
Làm lễ 30 mùng 1 này là 14, 15 hàng tháng ấy, bà hay làm lễ phát bàn ấy, gọi là lễ phát bàn tiếng Tày ấy.
Thì bà cũng hay gọi những cái.
Chị em đến để chơi vui với nhau này, nghe then này, xong là vui chơi với nhau rồi là múa trầu với nhau.
Dần dần là cô cũng biết múa.
Vâng, cũng học từ bà ra thôi, vâng, chủ yếu là học từ bà ra thôi.
Dù gia đình có truyền thống, nhưng muốn làm nghề không chỉ phải thuộc các bài hát nghi lễ.
Mà còn phải thông thạo các quy trình làm lễ.
Với mỗi nghi lễ khác nhau lại cần chuẩn bị những đồ cúng, quy trình khác nhau.
Đến nay, bà không chỉ thông thạo.
Các nghi lễ then thông thường như lễ cúng mụ, lễ mừng sinh nhật, lễ khao tổ, lễ trăm ngày, mãn tang.
Mà còn thực hành thông thạo các nghi lễ then cấp sắc, thăng sắc, lầu then.
Không chỉ thế, bà vẫn thường xuyên tham gia vào các nghi lễ, nghi thức then tại cộng đồng dân cư.
Đây là một phần trong bài múa trầu mà nghệ nhân Nông Thị Lìm và các học trò thường thực hiện trong một nghi lễ cúng truyền thống.
Một yêu cầu bắt buộc đối với nghệ nhân then đó là vừa phải biết hát, biết đàn và biết múa thành thạo.
Phần lớn các nghi lễ then đều yêu cầu người cúng then phải đồng thời thực hiện cả ba hoạt động: hát, đàn và múa.
Như vậy mới thấy những nghệ nhân hát then như.
Nghệ nhân Nông Thị Lìm thực sự là những nghệ sĩ dân gian tài giỏi.
Ngón đàn điêu luyện, giọng hát khỏe khoắn, động tác múa thuần thục.
Nhiều người bày tỏ sự cảm phục chính bởi tinh thần và sức khỏe của người nghệ nhân đã ngoài 70 tuổi này.
Gắn bó với then ban đầu là vì muốn giữ truyền thống gia đình, sau nữa là vì yêu thích.
Thế nhưng đến nay.
Bà duy trì được nó là nhờ cái tâm muốn giúp đỡ cộng đồng và muốn gìn giữ, bảo tồn và phát triển một di sản văn hóa của quê hương.
Nhờ thế, bà đã giúp đưa những thanh âm của then vang mãi trong đời sống đương đại.
Lạng Sơn là một trong những khu vực có sự giao thoa của nhiều văn hóa ẩm thực.
Đó là ẩm thực của cộng đồng người dân tộc thiểu số như người Tày, người Nùng, ẩm thực Trung Hoa và ẩm thực truyền thống.
Điều này đã tạo nên sự phong phú và lôi cuốn trong các món ăn hàng ngày ở đây.
Và một trong những món ăn đặc trưng nhất phải kể đến là vịt quay và heo quay.
Tuy nhiên, nếu như bạn có thể tìm được vịt quay ở một số vùng khác.
Thì thịt heo quay nguyên con.
Với lá mắc mật lại không hề dễ tìm.
Người ta nói, muốn ăn thịt heo quay thì nhớ đến Lạng Sơn là vì như vậy.
Vào những dịp ngày hội của địa phương, đi khắp bản.
Thấy nhà nào nhà nấy đều đang bắt đầu khệ nệ.
Mỗi nhà một con lợn to nhỏ tùy ý.
Mấy anh em cùng nhau làm thịt để kịp nướng cho ngày hội hôm sau.
Lá mắc mật trồng nhiều trên vùng đất này nên dễ kiếm.
Lá lấy về rửa sạch rồi trộn với các loại gia vị thông thường như mắm, muối.
Cho vừa ăn rồi đảo đều.
Sau đó, cho hết phần lá mắc mật này vào trong bụng lợn.
để nướng lợn người ta phải đốt cùi lên từ chiều đến tối

Để lấy than hồng nướng, thịt mới chín từ trong và giữ được màu vàng của lớp bì.

Thịt quay xong, màu sắc bắt mắt.

Với lớp da bóng vàng, mùi thơm ngào ngạt.
Bì heo quay mắc mật, không phồng mà giòn và mượt mắt.
Nhờ lớp bì đóng kín nên nước thịt được giữ gần như nguyên vẹn bên trong.
Nướng một con lợn nguyên như thế này, người ta thường phải thức 5 đến 6 tiếng đồng hồ, ngồi quay liên tục để chỉ thín đều.
Cả gia đình, từ người lớn đến trẻ nhỏ, quây quần bên bếp lửa hồng, mỗi người một việc.
Năm nào cũng cày nhưng mà cứ đến 28 thế này, cày thế này các chị em về hội thì làm thế này làm vui thôi.
Miếng thịt quay còn nóng hổi, có màu.
Vàng của bì, phần mỡ ăn ngậy.
Mà không bị ngán.
Thịt thấm gia vị ăn kèm lá mắc mật đúng là hương vị khó có thể tìm kiếm ở nơi khác.
Vì thế, nếu có dịp lên Lạng Sơn thì đừng quên thưởng thức món thịt heo quay lá mắc mật đậm đà này.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là thời lượng của chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay cũng đến đây là kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.